Tiếp tục chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, sáng nay 30 tháng 11.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ có buổi tiếp xúc cử tri huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri cho rằng hiện nay vùng nông thôn, nông dân còn gặp nhiều khó khăn.
Sản xuất lúa năng suất thấp, giá cả không ổn định, chăn nuôi gặp dịch bệnh, từ đó không đem lại lợi nhuận cao.
Cử tri đề nghị các ngành, các cấp quan tâm kêu gọi nhà đầu tư giúp đỡ địa phương phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, ngành nông nghiệp sớm triển khai thực hiện xây dựng, củng cố hệ thống thủy lợi khu vực sản xuất nông nghiệp có chính sách ưu đãi.
Để các hợp tác xã nông nghiệp được vay vốn với lãi suất thấp dài hạn để đầu tư mua sắm thiết bị, máy móc phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Đồng thời, đề nghị Trung ương, thành phố tăng cường đầu tư các dự án xây dựng khu công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp ở địa phương.
Để người lao động có việc làm và có thu nhập ổn định cuộc sống.
Về lĩnh vực giao thông, cử tri đề nghị sớm nâng cấp, sửa chữa quốc lộ 80 đã xuống cấp.
Một số vấn đề liên quan đến địa phương quản lý, lãnh đạo các sở ngành thành phố Cần Thơ có ý kiến giải trình làm rõ.